Tại Quảng Ngãi, phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh, đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng ban Đối ngoại Trung ương cho rằng trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế, tỉnh Quảng Ngãi cần tính toán việc quy hoạch, phát triển phù hợp với hội nhập, xác định rõ để chuẩn bị lực lượng trong việc hội nhập quốc tế, hoàn thiện các công cụ để quản lý trong đối ngoại, kiện toàn bộ máy và phân công cán bộ trong công tác đối ngoại.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng cần tăng cường tuyên truyền và thông tin đối ngoại, nhất là thông tin cho người dân về đối ngoại, quản lý tốt các hoạt động đối ngoại trên địa bàn, tiếp tục đẩy mạnh thu hút ODA và FDI của địa phương thông qua việc tăng cường quan hệ với các đại sứ của Việt Nam tại nước ngoài, thu hút các dự án từ các tổ chức phi chính phủ, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.